Cụm từ khởi nghiệp hay start up hiện đang được các bạn trẻ nhắc đến rất nhiều.
Từ ý tưởng biến thành hiện thực và trở thành doanh nghiệp là điều mà nhiều bạn trẻ mong muốn.
Tuy nhiên, đa số các nhà khởi nghiệp đều vướng mắc và lúng túng về vấn đề pháp lý, dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Chính vì vậy, hiểu biết pháp luật là một trong những hành trang quan trọng mà các bạn trẻ cần chuẩn bị để có thể khởi nghiệp thành công. Hoàn thiện ý tưởng ebox.vn, kênh thông tin chất lượng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Lại còn bị nhà nước phạt như thế thì cực kỳ là căng thẳng và áp lực về mặt tài chính cho doanh nghiệp. Hoạt động kinh doanh là các hoạt động ảnh hưởng đến các thành viên khác trong xã hội, do đó các hoạt động này cần được sự quản lý của pháp luật hiện hành nhằm đảm bảo quyền lợi mọi người. Hơn ai hết, những nhà khởi nghiệp phải nắm rõ quyền lợi và trách nhiệm của mình khi tham gia sản xuất, kinh doanh, cung cấp dịch vụ cho xã hội.
Xuất phát từ nhu cầu đó, các dịch vụ tư vấn pháp luật và các chương trình tư vấn pháp luật miễn phí đang phát triển nở rộ để phục vụ cho cộng đồng khởi nghiệp còn đang chập chững ở nước ta.
Đối với lĩnh vực pháp lý thì khi một cá nhân hay một nhóm khởi nghiệp mà ý tưởng khởi nghiệp tốt, đã có vốn đầu tư mà bắt đầu khởi sự doanh nghiệp thì chúng tôi có văn phòng hỗ trợ khởi nghiệp.
Của thành đoàn cũng có, của Sở Kế hoạch Đầu tư cũng có, Sở Khoa học Công nghệ, Sở Công Thương chúng tôi đều có cái chức năng đó.
Và bất kỳ một doanh nghiệp khởi nghiệp nào, chúng tôi đều rút ngắn và hỗ trợ rất nhanh trong cái thủ tục khởi sự doanh nghiệp.
Tức là đăng ký để thành lập doanh nghiệp này, rồi các cái thủ tục đi kèm theo liên quan đến thuế, rồi sở hữu trí tuệ, vân vân.
Khá nhiều bạn trẻ khởi nghiệp khi chuyển sang một số hoạt động kinh doanh khác đã vấp phải những lỗi căn bản và bó tay.
Doanh nghiệp mình chịu xử phạt mà đáng ra có thể tránh khỏi nếu tìm hiểu trước.
Những sai lầm như vậy đôi khi dẫn đến giải thể doanh nghiệp và người đứng đầu thường chịu thiệt thòi lớn.
Chính vì vậy, khởi nghiệp không dành cho những ai còn mơ hồ về kiến thức pháp luật.
Việc khởi nghiệp hay là lập nghiệp nó không quan trọng.
Cái quan trọng nhất là chúng ta luôn luôn sẵn sàng, chúng ta có thể lập nghiệp trước để trang bị cho mình rất là nhiều hành trang.
Nhiều mối quan hệ, nhiều kiến thức và nó sẽ là cái cơ sở để giúp chúng ta khi mà đã sẵn sàng rồi.
Thì chúng ta có thể khởi nghiệp.